Mình sống với bạn bè là bình thường, sự mặc cảm.
Mỗi lần thực sự là một cái chuyện nhỏ thôi, là tổ chức sinh nhật chẳng hạn.
Thì khi các bạn mà tập trung quanh lại mà ngồi mà hát Happy Birthday, vỗ tay lên.
Lúc đó con người mình, một tay mình không biết làm gì cả.
Khó khăn là thế, Trần Minh Nhuận vẫn kiên trì và tự nhủ.
Phải vượt qua những mặc cảm khuyết tật, dũng cảm đối diện với thực tế.
Và những nỗ lực đó của anh đã được đền đáp xứng đáng.
Sống trong một cái môi trường mà người lành lặn thì mình là bị nặng nhất.
Nhưng nhìn về người khuyết tật thì mình lại thấy mình nhẹ nhất.
Cho nên cái ý chí của mình, nghị lực của mình tự nhiên là hắn thay đổi khác một cách toàn diện luôn.
Vì không phải là mình là người tột đỉnh cuối cùng.
Mà đã có nhiều người khổ hơn mình và bị khuyết tật nặng hơn mình.
Nhưng họ vẫn sống vui vẻ, hài hòa.
Thì đó là một cái làm điểm nhấn để mình vượt qua được cái mặc cảm của mình hiện nay.
Câu lạc bộ Cầu Lông thuộc Trung tâm Văn hóa Thể thao thành phố Đông Hà.
Chính là nơi anh Nhuận đã tìm được ước mơ của mình.
Từ việc chỉ ngồi xem mọi người đánh cầu, giúp mọi người nhặt cầu trên sân thi đấu.
Dần dần, anh nhận ra niềm đam mê với cầu lông của mình.
Lúc mọi người nghỉ ngơi.
Anh lại mạnh dạn ra sân làm quen với cây vợt, quả cầu.
Nhưng khó khăn ở chỗ, với một tay.
Độ thăng bằng của anh gần như chỉ bằng không khi tiếp cận với bộ môn thể thao này.
Thêm vào đó, sức khỏe không tốt cũng là một trở ngại lớn đối với anh.
Chính trong những lúc khó khăn ấy.
Quyết tâm của anh Nhuận càng được nâng cao để chinh phục sân chơi cầu lông.
Biết bản thân không lành lặn, anh tự tạo cho mình áp lực.
Và chế độ rèn luyện khắt khe gấp đôi, gấp ba người bình thường.
Chỉ biết là chơi thôi, đam mê.
Thấy họ đánh thì mình cũng cố gắng.
Và mình sẽ tập tập nói chung nhiều hơn.
Khi tập sinh xong.
Thì mình buổi sáng rồi phải tập gấp mấy lần nữa.
Gọi là nhiều hơn lúc những người bình thường tập.
Thì lúc đó là tay vợt mình lên cho là nhanh.
Cuối cùng, với sự cố gắng.
Và năng khiếu vượt trội của anh khi chơi cầu lông.
Anh đã được thầy Hoàng Thanh Sự.
Khi đó là giáo viên của trung tâm.
Cùng cô Lê Thị Thúy Ngà.
Nhận và tạo điều kiện cho anh được huấn luyện trong một môi trường chuyên nghiệp.
Dần dần, dưới sự dìu dắt của thầy Sự và cô Ngà.
Anh đã khắc phục được nhược điểm về thể trạng.
Cũng như nâng cao kỹ năng trong thi đấu.
Giúp anh có được những thành tích bước đầu đáng kể.
Khi được chọn vào đội tuyển của tỉnh thì.
Quá trình cuộc sống. Càng dấn thân vào sự nghiệp cầu lông chuyên nghiệp.
Anh Nhuận càng tích lũy cho mình nhiều kinh nghiệm và niềm đam mê với cầu lông.
Ở những buổi tập riêng như thế này.
Anh lại có cơ hội chia sẻ cùng với người thầy.
đã gắn bó với mình bao năm trong sự nghiệp thi đấu của một cầu thủ chuyên nghiệp.
Mình không nói được hết được những cái tấm lòng mà họ đã dành cho mình.
Những người đó dành cho mình.
Nhưng mình chỉ có một điều tâm niệm trong lòng mình.
Là mình sẽ trả.
là mình sẽ trả ơn
Bằng sự ý chí vươn lên.
Để khẳng định làm những cái điều mà những anh đã giúp mình.
Mong muốn điều mình làm.
Làm được để phụ giúp cho rất nhiều người khác nữa.
Nhìn những giọt mồ hôi khi anh rèn luyện trên sân tập.
Mới thấy được những nỗ lực không ngừng vượt lên mọi khiếm khuyết.
Và nghị lực sống tuyệt vời dần tạo nên những điều kỳ diệu cho cuộc sống của mình.
nhìn những giọt mồ hôi khi anh rẻn đuyện trên sân tập

Một năm thi đấu, anh đã đạt được rất nhiều thành tích đáng kể.
Đặc biệt là trong giải thi đấu chuyên nghiệp Paragame quốc tế.
Khởi đầu với thành tích vô địch giải cầu lông toàn quốc năm 2004, 2005.
rồi đến những huy chương vàng ở giải đấu paragame châu á các năm hai nghìn bảy hai nghìn mười một

Phải thả mình vào và cuốn mình vào, bỏ tất cả để phấn đấu về một cái mục tiêu cao quý nhất cho Tổ quốc.
Không chỉ dành thời gian luyện tập cho đội tuyển, anh Nhuận hiện cũng đang có một công việc ổn định ngay tại quê nhà.
Đó là làm giáo viên dạy cầu lông ở trường Trưng Vương, thành phố Đông Hà.
Từ những cuộc thi trở về, anh có được những chứng chỉ tập huấn chuyên nghiệp ở Anh, Indonesia.
Nên đã được ban lãnh đạo trường Trưng Vương tín nhiệm giao cho nhiệm vụ giảng dạy bộ môn cầu lông ở trường.
Thực sự là cái điều đó mình cũng không dám nghĩ tới.
Với bản năng của mình thì mình chưa có nghĩ là đi dạy vào trường đâu.
Vì mình không có.
Không có, nói chung là đủ điều kiện vì nhiều người là hai tay, nhiều người học bằng cấp ra rất chi là nhiều.
Thì làm sao mình mà so sánh về đấu tranh được cái điều đó.
Để mà trở thành một giáo viên theo tiêu chuẩn thì thầy Nhuận là không đủ điều kiện.
Mà vì thầy Nhuận là một người có tâm huyết, có tài năng, có nghị lực sống.
Và một thầy rất là yêu nghề, yêu trẻ.
Với cái điều kiện như vậy thì trường cũng tạo điều kiện để.
Thầy giảng dạy và huấn luyện tại trường.
Những ngày đầu đứng lớp, anh lại tiếp tục gặp phải trở ngại khi cả phụ huynh và các em học sinh đều có những phản ứng khiếm nhã về ông thầy giáo một tay.
Liệu rằng chỉ với một cánh tay còn lành lặn, anh có đủ năng lực để giảng dạy cho con em họ?
Thế nhưng, không phải phân bua nhiều, anh đã tự tin lên lớp và dùng chính kiến thức, năng lực của mình để chứng minh cho mọi người thấy.
Đó không phải.
Là một quyết định sai lầm.
Đến nay, thầy Nhuận đã trở thành một người thầy thân thiết, gắn bó với biết bao lứa học sinh của trường.
Anh vừa là người bạn, vừa là người thầy giúp các em học tập và rèn luyện, truyền tình yêu với bộ môn cầu lông cho các em.
Từ ngày đầu thì cháu nghĩ là thầy không thể dạy tốt.
Cháu có thể trở thành một người đánh cũng khá cầu lông.
Nhưng mà đến bây giờ thì cháu thấy thầy là một người rất có nghị lực và thầy đã đào tạo cháu trở thành một người như bây giờ.
Không chỉ thế, anh còn trở thành huấn luyện viên tham gia huấn luyện cho những em học sinh có năng khiếu và đam mê cầu lông trở thành cầu thủ thi đấu ở các giải của tỉnh, thậm chí cả giải thi đấu quốc gia và đã mang về những thành tích đáng kể.

Mất một tay, cháu nghĩ là một con người mà mất đi tay thì sẽ mất cân bằng khi đánh cầu lông.
Thế mà sau một thời gian cháu học thì cháu thấy thầy rất có nghị lực để vươn lên.
Trong cuộc sống mình phải biết vươn lên dù có khó khăn đến mấy. Nếu vươn lên hết sức mình thì mình sẽ có được thành công trong tương lai.
Được hun đúc tình yêu cầu lông từ nhỏ với thầy Nhuận, những em học sinh ở đây không chỉ được học về cầu lông mà các em còn được truyền cho ý chí và sự kiên trì.
Nghị lực vươn lên nghịch cảnh cùng những khó khăn trong cuộc sống để viết tiếp ước mơ thể thao như người thầy giáo một tay dạy cầu lông Trần Minh Nhuận.
Cháu học được là sống là phải có được cái nghị lực vươn lên.
Để một thứ gì đó làm cho mình tụt đi cái cảm hứng và niềm yêu thích và niềm đam mê của mình. Năm.
Năm 2014, anh cùng với những người bạn đam mê cầu lông của mình lập ra câu lạc bộ cầu lông Trưng Vương và được nhà trường hỗ trợ cho mượn nhà sinh hoạt thể dục thể thao của trường làm nơi sinh hoạt câu lạc bộ các buổi tối trong tuần.
Các thành viên nhí trong đội tuyển cũng được khuyến khích tham gia để có thêm thời gian luyện tập, tăng cường kỹ năng cho thi đấu.

năm hai nghìn mười bốn anh cùng với những người bạn đam mê cẩu lông của mình lập ra câu lộc bộ cẩu lông trưng vương và được nhà trường làm nơi sinh hoạt thể dục thể thao của trường làm nơi sinh hoạt thể dục thể thao của trường làm nơi sinh hoạt